Những ngày nghỉ lễ vừa qua, chúng ta đang chứng kiến sự thay đổi thất thường của thời tiết. Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lượng mưa trong năm có xu hướng gia tăng trên phạm vi toàn quốc, có khả năng cao xảy ra hiện tượng mưa cực đoan. Cụ thể, theo tính toán, sẽ có khoảng 12 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên biển.
Đông trong năm nay. Như đã khẳng định, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lượng mưa trong năm có xu hướng gia tăng trên phạm vi toàn quốc, khả năng cao xảy ra hiện tượng mưa cực đoan, mưa cao hơn so với trung bình ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trong tháng 7 và từ tháng 9 đến tháng 11 ở khu vực Trung và Nam Trung Bộ. Đồng thời, theo chu kỳ có thể diễn ra đợt thiên tai lớn trong thời gian tới.
Năm 2022 có khả năng xuất hiện bão mạnh trái quy luật với khoảng 10 đến 12 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên khu vực Biển Đông.
Do đó, có từ 4 đến 6 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền.
Ngoài ra, theo nhận định của Tổ chức Khí tượng Thế giới, năm 2022, cường độ các cơn bão mạnh hơn, thời gian kéo dài gây mưa nhiều hơn khi đổ bộ vào các tháng mùa đông sẽ tương đối nóng.
Tuy nhiên, qua diễn biến thiên tai từ đầu năm đến nay, có thể thấy thiên tai năm 2022 sẽ tiếp tục diễn biến hết sức phức tạp và dị thường. Tổng thiệt hại do thiên tai gây ra từ đầu năm đến nay ước tính lên tới
400 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Hoàng Hiệp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho rằng, để ứng phó với thiên tai cần theo dõi giám sát diễn biến thiên tai, xây dựng kịch bản, phương án ứng phó với các tình huống, nhất là thiên tai lớn trên diện rộng, phương án chỉ đạo, điều hành liên hồ chứa để chủ động, kịp thời chỉ đạo ứng phó.
Hiện tại, theo nhiều chuyên gia về khí hậu thời tiết, chúng ta cần nâng cao năng lực chỉ đạo, chỉ huy điều hành, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn từ trung ương đến cơ sở, trong đó hoàn thiện bộ máy quản lý nhà nước về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, đảm bảo đủ năng lực đáp ứng yêu cầu trong điều kiện thiên tai ngày càng khốc liệt và không thể bị động.
Đầu tư cho công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn là đầu tư cho phát triển bền vững cần được quan tâm.
Đặc biệt, cùng với việc triển khai các giải pháp đa dạng hóa.
Nguồn lực đầu tư, ưu tiên bố trí kinh phí trong kế hoạch và đầu tư trung hạn và dự phòng ngân sách hàng năm.
Cho công tác phòng chống thiên tai, bố trí ngân sách xử lý dứt điểm khắc phục hậu quả thiên tai trọng điểm.
Về đê điều, hồ chứa nước sung yếu trước mùa mưa bão.
Việc cảnh báo Biển Đông rất có thể sẽ đón 12 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trong năm nay.
Hy vọng sẽ giúp bà con có kế hoạch chủ động ứng phó với tình hình thời tiết phức tạp.